Với mục tiêu hoàn thiện kết nối và đồng bộ hệ thống hạ tầng giao thông phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thành phố Hạ Long hiện đang khẩn trương triển khai nhiều dự án công trình giao thông trọng điểm.
Ghi nhận của phóng viên tại một số dự án công trình.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 18A đoạn từ nút giao Hoàng Quốc Việt đến cầu Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Có chiều dài gần 7 km với tổng mức đầu tư 480 tỷ đồng đang được các nhà đầu tư tích cực thi công.
Tuyến đường có chiều rộng 35 m với 6 làn xe cơ giới, kết nối vào tuyến đường 10 làn xe.
Từ nút giao Hoàng Quốc Việt đến nút giao Minh Khai, tạo nên hệ thống hạ tầng giao thông đồng bộ ở khu vực phía tây thành phố.
Dự án cải tạo mở rộng đường Vũ Văn Hiếu, đoạn từ cầu Trắng phường Hà Tu đến chân đèo Bụt, phường Hà Phong.
Có tổng mức đầu tư 310 tỷ đồng, chiều dài tuyến trên 4 km với quy mô 6 làn xe.
Kết nối với tuyến đường kiểu mẫu Nguyễn Văn Cừ giai đoạn 2.
cũng đang được khẩn trương thi công hoàn thành trước Tết Nguyên đán.
Các công trình này sau khi hoàn thành sẽ góp phần hoàn thiện hạ tầng giao thông của thành phố.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng đô thị thông minh, đồng thời tăng cường sự kết nối giao thương giữa Hạ Long.
Với các khu vực phụ cận để thu hút đầu tư, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.